Với những kết quả thành tích đạt được, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong đợt thi đua hướng tới kỷ niệm 45 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động đã được các cấp tặng bằng khen, giấy khen. Thưa quý vị và các đồng chí, chủ trương xây dựng lực lượng công an xã chính quy đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa bàn nông thôn, địa bàn chiếm tới 80% diện tích cả nước đang tiếp tục được lực lượng công an nhân dân triển khai. Và thực tế thời gian qua tại tỉnh Bắc Giang, việc đưa công an chính quy xuống đảm nhiệm các chức danh trưởng, phó trưởng công an xã đã được thực hiện một cách nghiêm túc và bước đầu phát huy được hiệu quả rõ rệt.
Trụ sở công an xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Hôm nay, chị Trần Thị Hiệp đến đây để làm tờ khai xác nhận dân sự.
Chị cảm nhận thấy rất rõ sự khác biệt, không phải chỉ ở màu áo quân phục mà cả cách làm việc của những công an chính quy.
Thủ tục làm nó nhanh gọn hơn.
Và những công việc công an làm thuận lợi hơn, xin cái gì nó cũng dễ hơn.
An ninh trật tự của xã Ngọc Vân này và càng ngày càng đảm bảo đời sống, mới lại không có gánh nặng về ma túy.
Từ xưa đến giờ Ngọc Vân là điểm nóng của nạn ma túy mới là nghiện hút.
Bây giờ cảm thấy là trật tự nó yên tâm hơn rồi ạ.
Ngọc Vân là xã có nhiều phức tạp, đặc biệt về tình hình ma túy.
Mặc dù cuối năm 2018, địa phương này được Bộ Công an.
Đưa ra khỏi danh sách điểm nóng ma túy.
Thế nhưng loại tội phạm này vẫn tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp.
Chính vì vậy, Công an tỉnh Bắc Giang, Công an huyện Tân Yên đã bố trí đưa công an chính quy về địa phương này.
Để chủ động nắm chắc tình hình, giải quyết kịp thời các vụ việc ngay tại cơ sở.
Không để phát sinh phức tạp, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Về nhận công tác đến nay được 2 tháng, Đại úy Nguyễn Xuân Quảng cùng đồng nghiệp đã bắt được hai vụ buôn bán ma túy trên địa bàn.
Về công tác tại địa phương thì anh em chúng tôi đã xác định tư tưởng rất rõ ràng.
Đó là dù có được phân công đi đâu và làm nhiệm vụ có khó khăn đến mức như thế nào.
Thì anh em chúng tôi vẫn quyết tâm hết sức để mà hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Điều quan trọng, với sự có mặt của các sĩ quan công an nhân dân khiến người dân ở đây phần nào yên tâm hơn.
Những ngôi nhà cũng trở nên bình yên hơn, tình hình an ninh trật tự trộm cắp cũng giảm dần.
Điều này đã chứng minh hiệu quả từ việc đưa công an chính quy về làm trưởng công an xã.
Người dân người ta cũng phấn khởi.
Thấy là màu cờ sắc áo về hoạt động theo bài bản, làm theo bài bản, làm theo luật.
Tóm lại là áp dụng theo đúng luật.
Thế mà thấy người dân người ta phấn khởi lắm.
Từ lúc các đồng chí về tham gia thì cũng đã cùng địa phương năm nay.
Cùng với cơ quan chức năng đã triệt phá được một số cái điểm hút chích.
Và đồng thời là cũng bước đầu thì về cái.
Ý thức của bà con cũng thấy rằng là cái ý thức chấp hành của bà con trong cái pháp luật nói chung.
Thì cũng đặc biệt là công tác đấu tranh đối với tệ nạn ma túy nói riêng thì cũng đã có cái chuyển biến rõ ràng.
Không chỉ Ngọc Vân mà chủ trương điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đang cho thấy hiệu quả ở nhiều địa phương.
Tuy còn gặp nhiều khó khăn về nơi ăn, chốn nghỉ, địa bàn công tác.
Nhưng khi xuống cơ sở, các sĩ quan công an nhân dân đã từng bước khắc phục mọi khó khăn.
Để cùng các cấp ủy chính quyền.
Chủ động giải quyết rứt điểm các vụ việc phát sinh tại cơ sở, đảm bảo bình yên trong mỗi thôn xóm.
Từng bước tạo điểm tựa vững chắc trong lòng quần chúng nhân dân.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Và các đơn vị có liên quan theo quyết định khởi tố vụ án.
Số 26C46P13 ngày mười tháng 7 năm 2018.
Căn cứ kết quả điều tra, vào ngày 12 tháng 4 năm 2019.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án số 9 C 03 P14 về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354.
Và tội đưa hối lộ quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Đồng thời ra các quyết định. 1.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Nghe Nhìn Toàn cầu AVG.
Về tội đưa hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự năm 2015.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải.
Về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự năm 2015.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Võ Văn Mạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amac.
Về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 220 Bộ Luật Hình sự năm 2015, vai trò đồng phạm.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Hoàng Duy Quang.
Nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amac.
Về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 220 Bộ Luật Hình sự năm 2015, vai trò đồng phạm.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Ngày 12 tháng 4 năm 2019 và ngày 13 tháng 4 năm 2019.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các.
Quyết định và lệnh nêu trên đối với các bị can đảm bảo an toàn, đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Xử lý nghiêm đối với các bị can và những người có liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Một thông tin đáng chú ý khác, vào lúc 23 h 50 phút ngày 12 tháng 4.
Công an quận 2 tp Hcm đã tiến hành kiểm tra quán bar Oxy ở phường Bình Trưng Tây, quận 2.
Tạm giữ nhiều đối tượng dương tính với ma túy cùng với nhiều vật chứng khác.
Thấy đoàn kiểm tra, nhiều người trong quán bar đã tìm cách tháo chạy và phi tang ma túy.
Đoàn kiểm tra đã chốt chặn các cửa thoát hiểm và tiến hành kiểm tra hành chính.
Đoàn kiểm tra phát hiện nhiều túi ni lông có chứa chất bột màu trắng trên sàn ba.
Dưới nệm và kẽ hở của ghế ngồi.
Hơn 60 người đã được đưa về trụ sở kiểm tra ma túy.
Qua kiểm tra nhanh 17 người, trong đó có 11 nam 6 nữ dương tính với ma túy.
Nhóm người này khai nhận đã sử dụng ma túy thuốc lắc để tăng sự kích thích.
Tìm cảm giác mạnh.
Công an quận 2 đã lập biên bản xử lý quán bar với các hành vi thuê nhiều nữ tiếp viên chưa đủ tuổi thành niên.
Có nhiều tiếp viên chỉ mới 14 tuổi.
Kinh doanh quá giờ quy định để khách sử dụng ma túy trong quán bar.
Trong khi đó vào trưa ngày hôm qua tại bản Nà Liều, xã Nà Ngịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã đã bắt quả tang hai đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Hai đối tượng bị bắt là Thào Thị Sông và Mùa Anu, cả hai cùng trú tại bản Phiêng Phụ A, xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn.
Tang vật thu giữ là 400 viên ma túy tổng hợp, một gói heroin cùng với một số vật chứng khác có liên quan. Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp đối tượng Giàng A.
Trú tại bản Hủy Sẳng, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là 6.800 viên ma túy tổng hợp, một cân điện tử, 44 triệu 500 nghìn đồng cùng với một số tang vật khác.
Các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính để bán kiếm lời.
Khi đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Được biết quá trình bị bắt, các đối tượng đã chống trả quyết liệt để bỏ trốn nhưng không thành.
Thưa quý vị, thời gian qua tại khu vực cầu Long Biên, Hà Nội xuất hiện nhiều kim tiêm đã qua sử dụng.
Được ném la liệt ngay trên cầu.
Qua xác minh, cơ quan chức năng cho biết số kim tiêm xuất hiện trên cầu.
Là do các đối tượng nghiện ma túy tiêm trích, sau đó bỏ lại kim tiêm.
Trước thực trạng này, Công an quận Hoàn Kiếm và quận Đống Đa đã phối hợp thu gom số kim tiêm trên khu vực cầu.
Đồng thời thành lập tổ công tác tuần tra trên khu vực cầu.
Nhằm kịp thời phát hiện và ngăn chặn xử lý các đối tượng có hành vi tiêm trích.
Trên khu vực cầu Long Biên xuất hiện nhiều vỏ kim tiêm đã qua sử dụng.
Kim tiêm được nhét mọi ngóc ngách, từ gầm cầu, khe cầu.
Cho đến khu vực đường ray.
Cơ quan chức năng đánh giá đây là địa điểm nóng trên địa bàn về vấn đề an ninh trật tự.
Đặc biệt là vấn nạn ma túy, các đối tượng nghiện ở các nơi thường lui về đây tiêm chích.
Sau đó bỏ lại kim tiêm. Thì trước đây đã từng có xảy ra tình trạng là các đối tượng nghiện là nghiện lang thang ở đây có sử dụng kim tiêm chích hút ở đây.
Sau khi là công an phường đã tiến hành giải quyết quét vét thì hiện tại tình trạng này đã giảm và hiện nay là đã không còn.
Nhưng tuy nhiên trong vừa rồi thì qua rà soát và tuần tra kiểm soát thì công an phường đã phát hiện trên dốc cầu lên ga Long Biên.
Có một số kim tiêm do các đối tượng nghiện vứt sử dụng.
Sau khi đó thì để lại các đối tượng nghiện đây thường là các đối tượng lang thang.
Tại các chợ như chợ Long Biên, chợ Đồng Xuân, các đối tượng sử dụng hút chích ma túy.
Sau đó sẽ vứt kim tiêm lại.
Trước thực trạng này, Công an quận Hoàn Kiếm và Đống Đa đã phối hợp để dọn sạch kim tiêm trên cầu.
Sau khi ra quân xử lý, khu vực cầu Long Biên được dọn dẹp sạch sẽ, không còn tình trạng kim tiêm vứt bừa bãi.
Thưa quý vị và các bạn, các đối tượng nghiện ma túy thường lợi dụng vào cái thời điểm đêm muộn hoặc sáng sớm.
Để tiêm chích, sau đó bỏ lại kim tiêm trên khu vực cầu Long Biên.
Và hiện tại thì số kim tiêm trên cầu đã được thu gom.
Đây không phải là lần đầu tiên xuất hiện tình trạng này.
Và để xử lý cũng như ngăn chặn kịp thời, công an phường Đồng Xuân đã tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát 24 trên 24.
Lực lượng dân phòng, công an phường liên tục chốt chặn để xử lý những đối tượng đến khu vực cầu tiêm chích.
Đồng thời, qua công tác tuần tra, nếu phát hiện thấy kim tiêm trên khu vực cầu sẽ thu gom xử lý.
Tuy nhiên, đây là khu vực giáp ranh giữa ba phường.
Phúc Tân, Phúc Xá, Đồng Xuân.
Nên việc tuần tra kiểm soát cũng như phối hợp sàng lọc các đối tượng nghiện ngập còn gặp khó khăn.
Đây nó là cái địa bàn giáp ranh.
Các đối tượng hút chích này thì không có giờ giấc gì cố định.
Tất cả gần như là sau khi tiêm trích là đối tượng vứt lại kim tiêm và đi khỏi nơi đấy.
Thì nó là địa bàn giáp danh nên thành ra là cũng chưa thể xác định được rõ là từ xuất phát từ tại cái địa bàn nào.
Thành ra đây nó liên quan đến.
Đối tượng lang thang xung quanh giáp ranh giữa chợ Đồng Xuân, chợ Long Biên, ngoài bãi đê Phúc Tân, Chương Dương.
Thành ra đây là cái khó khăn nhất của công an phường trong quá trình đấu tranh để xác định đối tượng để mà bắt giữ.
Công tác xử lý và bắt giữ các đối tượng nghiện ma túy còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với việc thường xuyên tuần tra, kiểm soát của các tổ công tác trên khu vực cầu Long Biên.
Sẽ ngăn chặn được tình trạng các đối tượng thực hiện hành vi tiêm trích ma túy.
Qua đó đem lại sự an tâm cho người dân.
Và đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định gia hạn tạm giữ lần 1 đối với 13 đối tượng.
Trong đó có Trần Ngọc Phúc tức Phúc XO và đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tạm giữ các đối tượng chưa khởi tố.
Nhằm củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ để tiến hành các trình tự tố tụng theo quy định của.
Pháp luật. Trước đó ngày 12 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Và ra quyết định tạm giữ đối với Trần Ngọc Phúc, sinh năm 1982, trú tại huyện Hóc Môn.
Chủ quán karaoke XO Pharaon trên đường Trường Trinh, quận 12 cùng với một số nhân viên để điều tra về hành vi.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và Trần Ngọc Tài sinh năm 1995, em ruột của Phúc.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết đã tạm giữ người đàn ông 41 tuổi.
Trú tại quận Thanh Xuân để điều tra làm rõ về hành vi xâm hại bé gái 10 tuổi trên địa bàn.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 4 tháng 4, một bé gái 4 tuổi và một bé gái 10 tuổi đang trên đường trở về nhà.
Sau khi đi mua vở ở tiệm tạp hóa gần nhà thì bất ngờ xuất hiện một người đàn ông lạ mặt.
Ăn mặc lịch sự dắt xe máy tiến lại gần bắt chuyện rồi nhờ hai bé gái vào ngõ.
Giúp người quen gọi giúp người quen. Và sau khi đưa hai bé vào trong ngõ vắng khoảng 50 mét.
Người đàn ông đã bất ngờ ép bé lớn vào tường rồi dùng tay ghì chặt bé lại, tay còn lại sờ soạng vùng ngoài.
Quần khiến cháu hoảng sợ và khóc lóc. Thấy chị gái bị khống chế, cháu bé 4 tuổi cũng sợ hãi khóc theo.
Và lúc này người đàn ông mới bỏ lại hai cháu bé rời khỏi hiện trường.
Khi về tới nhà, hai cháu đã kể lại với mẹ về việc bị người đàn ông lạ mặt sàm sỡ.
Gia đình cháu bé đã xin lại camera an ninh của người dân trong khu vực để xác minh.
Sự việc, đồng thời làm đơn trình báo lên cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, bản chất game, game online là trò chơi giải trí giúp cho người chơi giảm bớt mệt mỏi.
Sau những giờ học, giờ làm việc căng thẳng. Tuy nhiên thì game là trò chơi rất dễ gây nghiện.
Lâu nay những tác hại do nghiện game gây ra cũng đã được nhiều chuyên gia y tế cảnh báo.
Thế nhưng tình trạng mà người chơi trẻ chơi game dẫn đến suy kiệt sức khỏe.
Gây rối loạn tâm thần vẫn đang là nỗi lo đối với nhiều gia đình.
Người thanh niên này đã điều trị tại Viện Sức khỏe Tâm thần, Bệnh viện Bạch Mai được 2 tuần.
Do chứng rối loạn tâm thần. Theo người nhà bệnh nhân, vì chủ quan tưởng con thường xuyên nghiên cứu.
Tài liệu công việc trong phòng. Chỉ khi thấy con có biểu hiện bất thường, gia đình mới cho vào viện. Cứ một mình nó một phòng, thế là đâm ra là mình cũng thấy cảm thấy nó chủ quan. Sau khi thấy nó có những cái biểu hiện.
Nói năng nó không có độ chuẩn nữa và nó ảo, là lúc nào cũng thấy con người đuổi mình rồi mọi thứ nó khác.
Nó khác nhiều so với những cái bình thường, thế nên là mình mang cháu đi khám.
Theo các bác sĩ, nghiện game online kéo dài sẽ khiến người chơi không có được sự phát triển bình thường về mặt xã hội.
Sức khỏe suy giảm nghiêm trọng, thậm chí hình thành ý tưởng và hành vi tự sát, cuồng bạo.
Khi thì em ngồi, có khi thì không ngủ thì chơi cả đêm cả ngày, khi gần sáng thì ngủ mấy tiếng rồi dậy chơi tiếp.
Đầu tiên là thì nghiện bình thường thì chưa ai nói là rối loạn tâm thần cả. Đến khi trở thành nghiện nó nặng rồi.
Tức là khi đã nặng rồi nó biến đổi những chất tâm sinh lý trong cơ thể. Cụ thể là ví dụ là mất ăn, không ăn không ngủ được.
Không ăn không ngủ được thì làm cho cơ thể gầy sút.
Người ta trở thành những viện.
Mặc dù chưa có số liệu thống kê đầy đủ, nhưng qua thực tiễn điều trị, số lượng bệnh nhân mắc chứng loạn thần do nghiện game online đang gia tăng theo từng năm và chủ yếu ở lứa tuổi vị thành niên.
Cái này nó liên quan đến sự mất kiềm chế, mất cân bằng về phát triển ở giới trẻ trung hiện nay.
Chúng ta thấy rằng chúng ta phát triển trẻ bây giờ là muốn con người ta phải tinh thần ổn định thì phải nhu cầu giữa văn thể mỹ phải đầy đủ.
Chúng ta thấy rằng chúng ta đang bị mất cân bằng chuyện đó.
Chúng ta có giáo dục nhưng mà cái giáo dục cũng mất cân bằng.
Rồi chúng ta không có vui chơi giải trí, không có những cái giúp cho người ta để xả những cái áp lực hàng ngày của người ta.
Các chuyên gia y tế cũng khuyến cáo, đối với những gia đình đang có con chơi game online, nếu phát hiện con mình có những biểu hiện như lầm lì hay cáu gắt, không thích giao tiếp với mọi người, mắt hay nhìn xuống, bàn tay bị chai.
Thì nên đưa đến các cơ sở y tế chuyên khoa để khám, điều trị sớm, tránh tình trạng đến muộn gây khó khăn trong công tác điều trị.
Trong phần tiếp theo của bản tin, ngày hôm nay hàng triệu du khách đã đổ về đền Hùng trước ngày giỗ tổ, bày tỏ sự tri ân với công lao dựng nước của các vua Hùng.
Hai trung cư bị sập tại Brazil khiến ít nhất 19 người thiệt mạng và mất tích.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ kéo dài 3 ngày.
Tuy nhiên thì theo ghi nhận của phóng viên trong sáng ngày hôm nay, lượng khách đổ về các bến xe trên địa bàn thủ đô Hà Nội dù có tăng hơn so với ngày thường.
Nhưng lại vắng khách hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Chính vì vậy mà dù giá xăng tăng nhưng các doanh nghiệp vận tải vẫn không tăng giá vé để lấy lại thị phần khách hàng.
8 giờ 30 phút sáng nay tại bến xe Mỹ Đình, lượng khách bắt đầu rục rịch đổ về bến.
Để về quê dịp giỗ tổ, lượng khách đều nên không xảy ra hiện tượng chen lấn, khan vé.
Nhiều hành khách đến bến cảm thấy dễ chịu vì mua được vé một cách dễ dàng, lên xe có chỗ ngồi mà không cảm thấy phải chờ lâu.
Đại diện bến xe Mỹ Đình cho biết lượng khách năm nay giảm nhiều so với dịp giỗ tổ năm trước.
Trong buổi chiều ngày hôm qua và sáng ngày hôm nay là cao điểm đón khách, nhưng lượng khách đổ về bến cũng không nhiều.
Tại các bến xe khác, lượng hành khách qua bến tăng không đáng kể so với ngày thường.
Khu vực nhà chờ mua vé cũng như là khu vực xếp khách đều thông thoáng.
Phía trước các cổng bến cũng không xuất hiện tình trạng tắc nghẽn giao thông.
Mặc dù vậy, tổ chốt trực liên ngành của thành phố Hà Nội vẫn được bố trí để đảm bảo trật tự, phục vụ hành khách ra xe xuất bến được an toàn.
Còn tại Phú Thọ ngày hôm nay, 13 tháng 4 tức ngày mùng 9 tháng 3 âm lịch.
Khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng tiếp tục là điểm đến của hàng triệu lượt người.
Mặc dù ngày mai mùng 10 tháng 3 âm lịch mới là ngày chính hội.
Nhưng ngày hôm nay, hàng triệu du khách đã về đền Hùng để tham dự các hoạt động lễ giỗ tổ.
Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động xây dựng và triển khai các phương án phân luồng từ xa, phân luồng tại chỗ.
Do vậy, từ khi khai hội cho đến nay, trên địa bàn khu di tích lịch sử Đền Hùng không xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông.
Tạo điều kiện cho người dân đi lại được thuận tiện.
Do thời tiết đẹp và trùng với ngày nghỉ nên trong ngày 9 tháng 3 âm lịch.
Lượng người và phương tiện đổ về khu vực Đền Hùng tăng đột biến so với ngày khai hội.
Theo thống kê của ban tổ chức giỗ tổ, trong ngày 9 tháng 3 âm lịch.
Có 2.300 lượt xe ô tô và 5.800 lượt xe mô tô đưa đón nhân dân du khách về dự lễ hội.
Dự báo trước điều này, ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông.
Đã có mặt tại vị trí các chốt để điều tiết, hướng dẫn và phân luồng giao thông.
Đồng thời, xử lý kiên quyết đối với các điểm trông giữ xe tự phát của người dân. Ngay từ buổi sáng thì chúng tôi đã phân công cán.

ngay từ khi chưa khai hội công an tỉnh phú thọ đã chỉ đạo lực lượng

Cảnh sát giao thông phối hợp với công an các tỉnh Yên Bái, Tuyên Quang, Vĩnh Phúc, Hòa Bình.
Và thành phố Hà Nội tiến hành phân luồng từ xa và lắp đặt thêm nhiều biển báo giao thông.
Nhằm hạn chế các phương tiện có tải trọng lớn đi vào khu vực lễ hội.
Đặc biệt, Công an tỉnh Phú Thọ đã lắp đặt thêm hàng chục camera an ninh.
Tại các ngã ba, ngã tư trên địa bàn thành phố Việt Trì.
Các trục đường chính trong khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Và các bãi trông giữ xe ô tô để điều tiết, hướng dẫn và phân luồng giao thông.
Chính vì vậy, từ khi khai hội đến nay, trên địa bàn khu di tích.
Không xảy ra ủn tắc và tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Hôm nay cũng là ngày thứ bảy mà cũng là ngày của cán bộ công nhân viên cũng đã được nghỉ.
Thì mật độ khách thì cũng tương đối đông.
Và về cái khâu về an toàn về giao thông cũng như là an ninh trật tự.
Là thấy bên.
Các đồng chí về đây tức là đảm bảo về cái mật độ an toàn rất là tuyệt đối.
Là cái thứ nhất, cái thứ hai là những cái trò chơi là bịp nhau để ăn tiền.
Năm nay hầu như là không có.
Và cái khách hàng bán hàng rong ở trên các đường là năm nay cũng giảm nhiều.
Dự báo trong ngày mai mùng 10 tháng 3 âm lịch, lượng du khách về đền Hùng sẽ tiếp tục tăng cao.
Ngoài việc triển khai các phương án đón, dẫn đoàn, các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Làm tốt công tác hướng dẫn, phân luồng giao thông, đảm bảo cho việc đi lại của người dân được thông suốt và an toàn.